Chúc Tết các thương binh, bệnh binh đang được chăm sóc điều dưỡng tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Cùng đi với Chủ tịch nước Trần Đại Quang có Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình Nguyễn Thị Thanh, lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước, các cơ quan chức năng của tỉnh Ninh Bình.
Trung tâm điều dưỡng thương binh Nho Quan hiện có 77 cán bộ, viên chức, người lao động làm nhiệm vụ điều dưỡng, chăm sóc cho 155 thương binh, bệnh binh.
Trong đó có 84 thương binh, bệnh binh tâm thần nặng đặc biệt.
Trung tâm được thành lập hơn 51 năm với chức năng, nhiệm vụ tiếp nhận, quản lý, điều trị, nuôi dưỡng, phục hồi chức năng và giải quyết chế độ, chính sách cho thương binh, bệnh binh loại đặc biệt, mất từ 81% sức khỏe trở lên.
Những người hoạt động kháng chiến và con đẻ của người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học, có hoàn cảnh đặc biệt cùng với các đối tượng bảo trợ xã hội.
Nói chuyện chúc Tết tại đây, Chủ tịch nước Trần Đại Quang vui mừng.
Thấy các cơ quan chức năng của tỉnh Ninh Bình đã thực hiện tốt chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, quan tâm, chăm lo tốt các điều kiện chăm sóc, điều dưỡng phục hồi sức khỏe cho các thương binh bệnh binh. Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn luôn là tri ân, luôn luôn biết ơn cái sự đóng góp to lớn của các bác, các anh, các chị.
Chí đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước cũng như trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay. Và xin chúc tất cả các đồng chí, các bác, các anh, các chị đón một cái mùa xuân mới với một cái niềm tin mới và tin chắc rằng tương lai sẽ ngày càng tốt đẹp hơn. Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt biểu dương, khen ngợi những cố gắng, thành tích của tập thể lãnh đạo, cán bộ, nhân viên trung tâm đã hết lòng vì thương binh, bệnh binh, với tinh thần tương thân tương ái, phục hồi sức khỏe cho các thương binh, bệnh binh như người nhà, người thân trong gia đình.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Thomas Vallely, giáo sư Đại học Harvard Hoa Kỳ.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Thomas Vallely, giáo sư Đại học Harvard, Hoa Kỳ.
Chào mừng giáo sư Valery thăm Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn có nhu cầu hợp tác tăng cường giáo dục với Hoa Kỳ.
Quốc gia có nền giáo dục tiên tiến hàng đầu thế giới.
Trong bối cảnh triển khai ba đột phá để phát triển nhanh, bền vững.
Trong đó có việc nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Về vấn đề trường đại học Fulbright Việt Nam, Thủ tướng cho rằng.
Hai bên đã nỗ lực giải quyết căn bản về thủ tục pháp lý của trường.
Việt Nam ủng hộ tự chủ của trường đại học theo thông lệ quốc tế.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng đề nghị hai bên cần nỗ lực, dồn sức để xây dựng cơ sở vật chất xứng tầm.
Những giáo sư giảng viên của trường phải là những người xuất sắc, tầm cỡ quốc tế.
Đưa Fulbright tương lai trở thành trường đại học kiểu mẫu ở Việt Nam.
Góp phần thúc đẩy phong trào khởi nghiệp.
Chính phủ Việt Nam sẽ nỗ lực hỗ trợ để trường đi vào hoạt động.
Về phần mình, giáo sư Vallely nêu rõ.
Chính phủ Hoa Kỳ sẽ hỗ trợ vật chất để xây dựng trường Đại học Fulbright Việt Nam.
Do đó, ông mong chính phủ Việt Nam sẽ hỗ trợ tích cực về cơ chế chính sách.
Phía Hoa Kỳ đang tập trung thiết lập cơ chế quản trị, bộ máy trường Đại học Fulbright Việt Nam.
Theo mô hình hiện đại nhất như thiết lập mô hình về tài chính.
Để huy động nguồn lực, thiết kế và xây dựng cơ sở vật chất.
Phù hợp với mô hình quản trị của trường.
Ông mong muốn phát triển trường Đại học Fulbright Việt Nam.
Trở thành trường đại học hàng đầu ở khu vực cũng như thế giới.
nhân dịp tết nguyên đán đinh dậu hai nghìn mười bảy
Sáng nay, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng.
Cùng đoàn công tác của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Đã về thăm và tặng quà cho đồng bào nghèo tỉnh Quảng Ngãi.
Tại chương trình trao tặng quà Tết.
Vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam.
xuân đinh dậu hai nghìn mười bảy
Đồng chí Võ Văn Thưởng đã trao 100 xuất quà.
Mỗi suất trị giá 1.100.000 đồng.
Cho các gia đình chính sách.
Hộ nghèo neo đơn, người khuyết tật.
và nạn nhân chất độc da cam.
Ở xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa.
Đây cũng là những hộ dân nằm trong vùng lũ.
Bị thiệt hại do lũ trồng lũ gây ra.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng.
Thăm hỏi, động viên bà con nhân dân.
Vượt qua khó khăn.
Chúc bà con đón Tết vui ấm áp.
Đồng thời nhấn mạnh.
Đảng và nhà nước cũng như cộng đồng xã hội.
Luôn chung tay giúp đỡ người dân.
Và hỗ trợ cho người nghèo đón Tết.
Ngày 10 tháng 1.
Đoàn công tác Ban chỉ đạo Tây Bắc.
Do đồng chí Nguyễn Cảnh Việt.
Phó trưởng ban làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm, tặng quà.
Động viên các hộ nghèo.
Các gia đình chính sách.
Hai xã biên giới của huyện Mường Nhé, Điện Biên.
Tại buổi làm việc.
Đoàn công tác cũng đã trao tặng 200 xuất quà.
Mỗi suất trị giá 500.000 đồng.
Cho 200 hộ gia đình chính sách.
Hộ nghèo tại hai xã Xín Thầu và Sen Thượng.
Cũng trong chuyến công tác tại tỉnh Điện Biên.
Đoàn còn đến thăm hỏi, tặng quà.
Bà con nhân dân hai xã Phu Luông.
Và Mường Lói, huyện Điện Biên.
Mỗi xã 100 xuất quà trị giá 500.000 đồng một xuất.
Vừa qua tại nhà văn hóa lao động tỉnh Nghệ An.
Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Tỉnh Nghệ An đã tổ chức chương trình.
Tết vì người nghèo Đinh Dậu 2013.
Chương trình đã thu hút 287 cá nhân.
Tổ chức cơ quan đơn vị.
Hưởng ứng tham gia tích cực.
Với số tiền hơn 43 tỷ đồng.
Đây là năm thứ tư liên tiếp tỉnh Nghệ An.
Phát động chương trình Tết vì người nghèo.
Nhằm kêu gọi những tấm lòng hảo tâm cùng chung tay.
Góp sức chia sẻ, giúp đỡ và động viên.
Những người nghèo được đón Tết cổ truyền đầm ấm.
An vui hơn.
Đây cũng là dịp để biểu dương tôn vinh.
Các cơ quan đơn vị, các doanh nghiệp doanh nhân.
Và những nhà hảo tâm đã ủng hộ chương trình.
Để chuẩn bị nguồn hàng hóa cung ứng Tết Đinh Dậu 2013.
Các doanh nghiệp tại tp hcm.
Chuẩn bị sản xuất, dự trữ, cung ứng.
Cho 2 tháng Tết hơn 17.068 tỷ đồng.
Tăng 860 tỷ đồng so với năm ngoái.
Riêng tháng cao điểm Tết.
Từ ngày mùng 1 đến ngày 3.
Tháng Chạp âm lịch.
Tức từ ngày 29 tháng 12 năm 2016.
Đến ngày 27 tháng 1 năm 2017.
Tổng giá trị hàng hóa.
Tại các doanh nghiệp tại tp hcm.
Đã chuẩn bị hơn 9.700 tỷ đồng.
Trong đó hàng bình ổn thị trường.
Hơn 3.764 tỷ đồng.
Lãnh đạo Sở Công Thương khẳng định.
Sở thực hiện tốt công tác bình ổn thị trường.
Không chỉ cho thành phố mà còn cho các tỉnh khác.
Cam kết không tăng giá 2 tháng trước.
Và sau Tết Nguyên đán.
Đối với các mặt hàng bình ổn.
Qua công tác khảo sát thị trường.
Kiểm tra các doanh nghiệp về khả năng cung ứng.
Nguồn hàng chuẩn bị phục vụ Tết cho thấy.
Các đơn vị đã có sự chuẩn bị chú đáo.
Nguồn hàng hóa dồi dào.
Hệ thống phân phối phủ rộng.
Dự báo giá cả hàng hóa thiết yếu.
Phục vụ nhu cầu mua sắm Tết sẽ ổn định.
Khó xảy ra tình trạng biến động về giá.
Ban chỉ đạo phòng chống và loại trừ.
Các dịch bệnh tỉnh Đồng Nai vừa công bố.
Dịch Zika trên địa bàn xã Vĩnh Thanh.
Thuộc huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Sau khi 6 ca mắc virus Zika mới phát hiện.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đồng Nai.
Tính đến ngày 9 tháng 1.
Toàn tỉnh có 6 ca nhiễm virus Zika.
Riêng tại xã Vĩnh Thanh có đến 4 ca.
Trước đó vào ngày 26 tháng 12.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đồng Nai.
Lập tức tiến hành điều tra xác minh.
Tại ấp Vĩnh Cửu, xã Vĩnh Thanh.
Và phát hiện thêm hai trường hợp nhiễm virus Zika.
Ngoài ra còn phát hiện thêm một trường hợp.
Ở ấp Sơn Hà, xã Vĩnh Thanh.
Cũng nhiễm virus Zika.
Trước tình hình trên.
Ban chỉ đạo phòng chống và loại trừ các dịch bệnh.
Tỉnh Đồng Nai đã quyết định công bố dịch Zika.
Trên địa bàn xã Vĩnh Thanh.
Để cảnh báo người dân và tập trung nhiều biện pháp.
Phòng ngừa dịch bệnh lan rộng. Pháp phòng ngừa.
Chỉ vài giờ sau khi xảy ra vụ cháy tàu.
Trên Vịnh Hạ Long.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã có công văn.
Về việc đình chỉ hoạt động của đội tàu.
Gồm 6 tàu thuộc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn du lịch và thương mại Ánh Dương 1.
Cảng vụ đường thủy nội địa Quảng Ninh.
Cũng tạm thời từ chối cấp phép rời cảng.
Bến đình chỉ hoạt động trên Vịnh Hạ Long.
Đối với đội tàu của công ty nói trên.
Trong đó có 3 tàu nghỉ đêm.
Công ty để xảy ra cháy tàu chỉ được hoạt động trở lại.
Sau khi đoàn kiểm tra báo cáo kết quả.
Với Ủy ban nhân dân tỉnh.
Báo cáo phải nêu rõ nguyên nhân xảy ra cháy tàu.
Cơ quan quản lý nhà nước đã yêu cầu.
Và doanh nghiệp đã hoàn thành việc thực hiện.
Các biện pháp khắc phục.
Đồng thời, các cơ quan chức năng của tỉnh.
Cũng khẳng định doanh nghiệp đủ điều kiện.
Phục vụ khách du lịch trên Vịnh Hạ Long.
Trước đó vào lúc 6 giờ 45 phút cùng ngày.
Tại khu vực hang luồn.
Gần đảo Ti Tốp trên Vịnh Hạ Long.
Vụ cháy tàu vỏ gỗ Ánh Dương 12.
Khiến nhiều hành khách hoảng loạn.
Trên tàu lúc này có 14 khách du lịch quốc tế.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Cũng trong ngày hôm nay tại Quảng Ninh.
Đã diễn ra chương trình thúc đẩy.
Các sáng kiến bảo tồn, giáo dục.
Và bảo vệ môi trường Vịnh Hạ Long.
Sự kiện này nằm trong khuôn khổ dự án.
Sáng kiến Liên minh Vịnh Hạ Long Cát Bà.
Sự kiện nhằm truyền thông rộng rãi.
Về các sáng kiến bảo tồn, giáo dục.
và Bảo vệ môi trường đã thực hiện.
Đồng thời thúc đẩy phong trào sáng tạo.
Các ý tưởng của cộng đồng nhằm góp phần bảo vệ.
Và phát triển bền vững Vịnh Hạ Long.
Dự án sáng kiến Liên minh Hạ Long Cát Bà.
Nhằm thúc đẩy tổ chức địa phương và cộng đồng.
Do trung tâm MCD.
và các đối tác tại tỉnh Quảng Ninh phối hợp triển khai.
Đến nay, dự án đã thực hiện nhiều hoạt động.
Hướng tới bảo tồn và phát triển Vịnh Hạ Long.
Đồng thời thu hút sự tham gia.
Của nhiều tổ chức địa phương và cộng đồng.
Hai sáng kiến điển hình, thiết thực.
Mang tính ứng dụng cao.
Đã được lựa chọn kỹ càng.
Và được vinh danh tại chương trình.
Trong đó 8 sáng kiến tiêu biểu.
Đã được trình diễn trực tiếp trên sân khấu sự kiện.
Trong phần tin quốc tế.
Anh được ưu tiên đàm phán thỏa thuận thương mại với Mỹ.
Thổ Nhĩ Kỳ bỏ phiếu vòng đầu tiên.
Về sửa đổi hiến pháp.
Jess Kushner, con rể của Tổng thống đắc cử Mỹ.
Donald Trump sẽ trở thành cố vấn cấp cao.
Của Tổng thống trong chính quyền sắp tới.
Doanh nhân 35 tuổi này.
Sẽ đóng vai trò là cố vấn cho Tổng thống.
Cả về vấn đề đối nội và đối ngoại.
Bao gồm cả cố vấn hoạt động của chính phủ.
Các hiệp định thương mại.
Cũng như là chính sách với Trung Đông.
theo thông báo của tổng thống
Thông báo phát đi từ ban chuyển giao quyền lực.
Của Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Jess Gardner sẽ phối hợp chặt chẽ.
Với chánh văn phòng Nhà Trắng.
Giám đốc chiến lược Stephen Bannon.
Để thực hiện các chương trình nghị sự của ông Trump.
Ngoài ra, khi đảm nhận chức vụ ở Nhà Trắng.
Kushner sẽ không nhận một đồng lương nào.
Để chuẩn bị cho chức vụ mới ở Nhà Trắng.
Kushner được cho là sẽ từ chức giám đốc điều hành.
Tại các công ty của mình.
Mặc dù ban chuyển giao quyền lực của ông Trump khẳng định.
Việc bổ nhiệm Kushner không vi phạm luật về chống.
Đây có thể là một trong những bổ nhiệm gây tranh cãi.
Việc đề cử Kushner cho vị trí trong Nhà Trắng.
Có thể bị cản trở bởi một đạo luật.
Vào năm 1967.
Ngăn các quan chức chính phủ Mỹ sử dụng nhân sự.
Là người thân trong gia đình.
Tuy nhiên, luật sư của Kushner lập luận rằng.
Đạo luật này không áp dụng đối với phòng cánh Tây.
Văn phòng làm việc của Tổng thống Mỹ.
Một quan chức hàng đầu thuộc Đảng Cộng hòa.
Tại Thượng viện Mỹ vừa cho biết.
Vương quốc Anh sẽ được ưu tiên tham gia.
Đàm phán thỏa thuận thương mại.
Với chính quyền sắp tới của Tổng thống đắc cử Mỹ.
Trao đổi với báo giới sau cuộc gặp với.
Ngoại trưởng Anh Boris Johnson.
Tại thủ đô Washington của Mỹ.
Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ Bob Corker cho biết.
Thỏa thuận thương mại giữa hai nước sẽ là ưu tiên hàng đầu.
Sau khi Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Sự kiện được gọi là Brexit.
Ông Cocker cho biết.
Ngoại trưởng Anh Johnson hiểu rất rõ.
Việc Anh cần phải tích cực đàm phán.
Về một thỏa thuận thương mại song phương.
Đồng thời khẳng định ưu tiên của Washington.
Trong việc đảm bảo thỏa thuận này.
Có thể được đàm phán theo cách thức phản ánh.
Quan hệ đồng minh truyền thống giữa hai nước.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Johnson cho biết.
Anh vẫn là đối tác chính của Mỹ.
Trong việc hợp tác vì nền an ninh toàn cầu.
Và cũng là quốc gia luôn ủng hộ tự do thương mại.
Ấn Độ và Nga nhất trí tăng cường.
Quan hệ hợp tác song phương.
Tuyên bố trên được đưa ra sau cuộc gặp.
Giữa Phó Thủ tướng Nga Dmitry Rogozin.
Và Thủ tướng nước chủ nhà.
Bên lề hội nghị Vibrant Gujarat diễn ra.
Tại bang Gujarat, Ấn Độ.
Tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo.
Đã thảo luận về các vấn đề chiến lược.
Và tái khẳng định quyết tâm tăng cường.
Quan hệ hợp tác song phương.
Nhất là trong lĩnh vực năng lượng hạt nhân dân sự.
Ngoài ra, hai bên cũng đã thảo luận.
Những tiến bộ trong đầu tư của tập đoàn Rosneft.
Tại nhà máy lọc dầu Vadina.
Hợp tác giữa khu vực Astrakhan và bang Gujarat.
Cũng như hợp tác trong lĩnh vực ô tô.
Cuộc gặp trên diễn ra trong bối cảnh.
Mối quan tâm toàn cầu tập trung vào Nga.
Nhất là sau khi Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump.
Cho rằng quan hệ Mỹ-Nga có thể chứng kiến.
Một sự thay đổi lớn.
Trong khi đó, Ấn Độ đang lưu tâm mối quan hệ chiến lược.
Được tăng cường giữa Nga và Pakistan.
Nhất là về hợp tác quốc phòng.
Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ vừa tiến hành.
Bỏ phiếu vòng đầu tiên.
Về gói sửa đổi hiến pháp.
Nhằm trao thêm quyền lực cho tổng thống nước này.
Mặc dù vượt qua mức đa số tối thiểu.
Nhưng việc chỉ có 338 nghị sĩ ủng hộ.
Dự thảo cải cách hiến pháp cho thấy.
Một số nghị sĩ thuộc Đảng Công lý và Phát triển AKP.
Cầm quyền dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Erdogan.
Và của đảng dân tộc chủ nghĩa MHP đối lập.
Đã không bỏ phiếu ủng hộ gói cải cách này.
Hiện đảng AKP.
Nắm tới 316 ghế.
Trong khi đảng MHP chiếm 39 ghế.
Trong quốc hội gồm 500 ghế.
Theo đó, Tổng thống Erdogan sẽ nắm giữ quyền hành pháp.
Được quyền chỉ định chính phủ.
Tiếp tục duy trì các mối quan hệ với đảng của ông.
Có quyền đề xuất các khoản thu chi ngân sách.
Cũng như được quyền ban bố tình trạng khẩn cấp.
Bên cạnh đó.
Ông Erdogan có thể tại nhiệm thêm hai nhiệm kỳ.
từ nay đến năm hai nghìn hai mươi chín
Phiên điều trần của Tòa án Hiến pháp Hàn Quốc.
Về vụ việc liên quan đến luận tội.
Tổng thống nước này Park Geun-hye vào ngày hôm nay.
Đã bác bỏ những nỗ lực giải thích không thỏa đáng.
Về việc bà Park đã ở đâu.
Trong khi xảy ra thảm họa.
Chìm phà Sewol vào hồi năm 2000.
Các luật sư của Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye cho biết.
Bà đã cảm thấy không khỏe.
Vào sáng hôm xảy ra thảm họa.
Chìm phà Sewol hồi năm 2000.
Và đã ở lại tư dinh của mình.
Thay vì ở văn phòng làm việc.
Các luật sư này cũng đệ trình các tài liệu lên tòa.
Chứng minh lịch trình khi bà nhận các báo cáo.
Về thảm họa bằng điện thoại.
Hoặc từ các trợ lý của bà.
Cũng như việc bà đưa ra các chỉ thị.
Tuy nhiên, thẩm phán Lee Chin Sung.
Một trong 9 thành viên quan tòa.
Nói với nhóm luật sư của bà Park rằng.
Lộ trình thời gian này không xác minh chính xác khi nào.
Và bằng cách nào?
Bà lần đầu tiên biết được thông tin về vụ chìm phà.
Ý tưởng về việc mở cửa các trường học công lập.
Cho trẻ em tị nạn tại Malaysia.
Vừa vấp phải sự phản đối.
Của Hiệp hội Phụ huynh Giáo viên nước này.
Hiệp hội này cho rằng nếu như cho phép trẻ tị nạn.
Đến từ nhiều quốc gia khác nhau.
Theo học tại trường công lập.
Thì sự khác biệt về văn hóa.
Có thể sẽ tạo ra nhiều hệ lụy xấu với xã hội.
Thay vào đó thì theo hiệp hội này.
Chính phủ Malaysia nên cử giáo viên.
Đến các trại tị nạn và các khu định cư.
Của người tị nạn để dạy học cho trẻ em nơi đây.
Chủ tịch Hiệp hội Phụ huynh Giáo viên Malaysia.
Ông Mohamed Ali Hassan nhận xét.
Với biện pháp cử giáo viên.
Đến các trại tị nạn và các khu định cư.
Chi phí cho việc học của trẻ tị nạn.
Sẽ giảm xuống đáng kể.
Chính phủ nên tìm cách thiết thực để giúp trẻ được học hành.
Mà không phải chịu chi phí quá cao.
Trong số 300.000 trẻ tị nạn tại Malaysia hiện nay.
Hầu hết đến từ Indonesia, Myanmar và Philippines.
Theo quy định của chính phủ Malaysia.
Hiện trẻ em tị nạn tại nước này.
Chưa được phép theo học tại các trường công lập.
Ngoài việc phải chịu thiệt thòi về giáo dục.
Trẻ tị nạn còn có nguy cơ.
Bị các băng nhóm tội phạm lôi kéo và lợi dụng.
Những thông tin quốc tế vừa rồi.
Cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.